Tại thành phố Đà Nẵng, lễ hội pháo hoa quốc tế chính thức bước vào đêm thi chung kết.
Tham dự đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng các bộ ban ngành trung ương địa phương.
Năm 2019, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng có chủ đề Những dòng sông kể chuyện.
Trải qua bốn đêm thi cội nguồn, mầm sống, tình yêu, sắc màu.
Hành trình tranh tài của 8 đội pháo hoa đến từ các nước trên thế giới đã chính thức khép lại.
Với đề tài vươn khơi, đêm pháo hoa thứ năm cũng là đêm chung kết.
Với sự góp mặt của hai đội pháo hoa xuất sắc nhất đến từ Phần Lan và Vương quốc Anh.